Liên quan đến vụ nổ xe khách tại Lào xảy ra vào ngày 2 tháng 6 năm 2016 khiến 8 người trên xe tử vong tại chỗ và 3 người khác bị thương đều là người Việt Nam.
Vừa qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Khăm Muộn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào vừa mở phiên tòa xét xử tài xế Nguyễn Đức Tú, trú tại xã Nghi Diên, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Tài xế Tú bị truy tố ra trước pháp luật với các tội danh sản xuất mua bán pháo hoa nổ, làm chết nhiều người và phá rừng với số lượng lớn.
Như ANTV đã thông tin vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày 2 tháng 6 năm 2016, tài xế Đức điều khiển xe ô tô khách của nhà xe Khánh Đơn đang trên hành trình từ tỉnh Tha Khẹt Lào về huyện Diễn Châu, Nghệ An.
Khi đi đến địa phận huyện Bolafa, tỉnh Khăm Muộn, Lào thì xe bất ngờ phát nổ. Vụ nổ đã khiến cho 8 người trên xe tử vong tại chỗ.
Ba người khác bị thương. Tất cả các nạn nhân đều là người Việt Nam làm việc ở Lào đang trên đường về quê.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng tỉnh Khăm Muộn phát hiện nhiều xác pháo và gỗ. Ngay sau đó, tài xế Nguyễn Đức Tú bị bắt giữ để phục vụ điều tra.
Quá trình điều tra xác định vào thời điểm chiếc xe phát nổ, trên xe có chứa 3 bao pháo hoa tương đương với 6.000 quả cùng 6,66 mét khối gỗ đinh hương dạng con tiện.
Thanh xà gồ tương đương với 2,19 mét khối cùng 510 thanh gỗ chắc tương đương với 253 kg.
Tài xế Tú khai nhận toàn bộ pháo hoa và gỗ này được mua từ nhiều người dân Lào nhằm vận chuyển về Việt Nam bán kiếm lời.
Và sau khi xem xét đầy đủ các tình tiết liên quan, Tòa án tỉnh Khăm Muộn tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đức Tú 2 năm tù giam về tội sản xuất mua bán pháo hoa nổ.
Hai năm tù về tội làm chết nhiều người và một năm tù về phá rừng với số lượng lớn. Tổng hình phạt cho cả ba tội danh trên là 5 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, tài xế Tú phải bồi thường cho 8 hành khách tử vong.
Mỗi người 35 triệu kíp, tương đương với 94 triệu đồng tiền Việt Nam, và mỗi người bị thương là 5 triệu kíp, tương đương với 12 triệu đồng tiền Việt Nam.